Thời điểm hiện tại, bà con nông dân khu vực đầu nguồn tỉnh An Giang đã bắt đầu thu hoạch lúa vụ đông xuân sớm hai nghìn.
Do nước sông Cửu Long năm nay về muộn, lưu lượng thấp nên bà con nông dân đã chủ động xuống giống sớm.
Ngay sau khi thu hoạch vụ thu đông.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, lúa thu hoạch đầu vụ năm nay, người dân An Giang trúng mùa được giá.
Tại cánh đồng hơn 200 hectare thuộc xã Lương Phi, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Bà con đã bắt đầu thu hoạch hơn một tuần nay đều cho năng suất rất cao, bình quân từ 8 đến 10 tấn một hectare.
Ông Võ Văn Dững, ngụ tại xã An Tức, huyện Tri Tôn, An Giang, có diện tích là 2,6 hectare đất.
Đang thu hoạch tại khu vực kênh xã thuộc ấp An Lương, xã Lương Phi, An Giang cho hay.
Lúa vụ đông xuân năm nay, tuy thời tiết không thuận lợi do mưa diễn ra liên tục ngay khi xạ đến ngậm sữa và trổ.
Tuy nhiên, bà con nông dân đã chủ động áp dụng các biện pháp phòng ngừa và các tiêu chuẩn sản xuất an toàn.
Nên đã chủ động phòng chống đảm bảo thu hoạch ăn chắc.
Song song với đó, do mực nước thấp và chủ động phòng diệt chuột phá hại nên bà con năm nay đều trúng mùa.
Cánh đồng này thì nhiều lắm nhưng mà tôi mua hiện ở đây có khoảng 300-400 công à.
Thị trường tiêu thụ hôm nay giá gạo mình tiêu thụ rất mạnh, trước giá cao từ 200-300 đồng, 400 đồng.
Trước tình hình lúa đang có giá và ăn hàng mạnh, bà con nông dân vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
An Giang nói riêng rất phấn khởi.
Mặt khác, do nhu cầu lớn từ các công ty, kho phải đảm bảo cho các hợp đồng đã ký.
Nên các thương lái có lúa cũng liên tục thu gom lúa từ trước kỳ thu hoạch.
Từ một tuần cho đến hàng chục ngày và đặt cọc ngay tại ruộng.
Giá thì dao động nó từ là 4.900 đến 4.950. Thì bà con trúng mùa mà cũng được giá.
Theo con số thống kê.
Của ngành nông nghiệp, lúa vụ đông xuân năm 2017 toàn vùng đã thu hoạch khoảng 750 ha.
Đạt khoảng 50% diện tích gieo trồng, tập trung các tỉnh đầu nguồn như An Giang, Đồng Tháp, Long An.